Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm, chúc Tết và nói chuyện với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Quảng Nam.
Cùng đi với Thủ tướng có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và đại diện lãnh đạo một số cơ quan trung ương và quân khu 5.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nghe lãnh đạo tỉnh Quảng Nam báo cáo sơ bộ những kết quả đạt được.
Nổi bật về kinh tế xã hội của địa phương trong năm 2016 và nhiệm vụ trọng tâm năm 2017.
Thủ tướng cho rằng.
Thời gian qua, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã phát huy tốt tinh thần đoàn kết, thống nhất trong công tác chỉ đạo.
Điều hành và đạt được nhiều kết quả quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Cơ cấu kinh tế đã có những chuyển biến tích cực, từ một tỉnh nông nghiệp đã chuyển sang công nghiệp và dịch vụ.
Và từ một tỉnh thu ngân sách mỗi năm chỉ có hơn 120 tỷ, đến nay Quảng Nam đã vượt qua con số hơn 20.000 tỷ.
Và trở thành một trong 15 tỉnh thành phố trên cả nước đóng góp cho ngân sách trung ương.
Thủ tướng cũng lưu ý, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Theo hướng công nghiệp dịch vụ, trong đó tỉnh cần quan tâm hơn nữa đến phát triển du lịch dịch vụ.
Sớm hình thành trung tâm du lịch của cả nước.
Muốn vậy, Quảng Nam cần phải có thể chế, cơ chế phát triển và thu hút đầu tư.
Đồng thời phải có bộ máy cán bộ xứng tầm, biết tiếp cận, lắng nghe dân.
Và có chương trình hành động cụ thể, thiết thực nhằm góp phần đưa Quảng Nam phát triển nhanh bền vững.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm chúc Tết Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Thủ tướng chúc mừng sự tiến bộ toàn diện và những kết quả phát triển kinh tế xã hội.
Của tỉnh Quảng Ngãi trong năm qua.
Đồng thời, nhấn mạnh tỉnh Quảng Ngãi thuộc vùng kinh tế trọng điểm của miền Trung.
Cần đẩy mạnh tái cơ cấu ngành kinh tế, đẩy mạnh xúc tiến đầu tư, thu hút các dự án lớn.
Cần liên kết vùng với Quảng Nam, Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung Tây Nguyên để phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng lưu ý tỉnh Quảng Ngãi cần tập trung tái cơ cấu nông nghiệp.
Nâng cao giá trị hàng nông sản, giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Quảng Ngãi cũng cần đổi mới cách làm, phát triển đội ngũ cán bộ kiến tạo và hành động.
Nhân dịp năm mới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Một năm mới nhiều may mắn, nỗ lực hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Sáng nay, đông đảo bà con ngư dân ven biển tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ hội ra quân đánh bắt hải sản đầu năm Đinh Dậu.
Đây là lễ hội truyền thống của ngư dân vùng biển Quảng Ngãi, cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng để được mùa tôm cá.
Ngay từ sáng sớm, đông đảo bà con địa phương, ngư dân đến cửa biển Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ đã tham gia lễ ra quân đánh bắt hải sản.
Đầu năm, lễ hội với các điệu hò hát bả trạo, biểu diễn sắc bùa, diễn xướng hò kéo lưới của các nghệ nhân, ngư dân làng chài.
Các tiết mục biểu diễn mang đậm bản sắc văn hóa miền biển với niềm tin tâm linh, trời đất che chở giúp đỡ ngư dân vững tay chèo.
Vươn khơi và bình yên trở về sau những chuyến khơi lênh đênh trên biển cả.
Lễ ra quân nghề cá đầu năm tạo nên khí thế thi đua sôi nổi cho bà con ngư dân vươn khơi bám biển sản xuất trong mùa biển mới.
Sau phần hội và lễ xuất quân, đồng loạt tàu thuyền của ngư dân cửa biển Sa Huỳnh xuất hành khai thác hải sản ở các vùng biển xa bờ của Tổ quốc.
Trong không khí vui tươi sắc xuân đón mừng năm mới Đinh Dậu, ngư dân Quảng Ngãi đặt nhiều niềm tin, hy vọng vào mùa vụ năm mới nhiều may mắn bội thu.
Cùng góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Nói chung là năm nay là cầu mong mình làm ăn năm mới đã năm cũ đã qua, năm mới đó thì bây giờ mình cầu mong năm tới là làm ăn phát tài phát lộc, thuận buồm xuôi gió để bà con ngư dân ở đây làm ăn được phát đạt dồi dào. Nói chung là mà nó dồi dào về kinh tế thì cuộc sống của dân nói chung là cũng có phần khấm khá hơn.
năm hai nghìn mười sáu thì cái đại sống bà con của ngư dân rất khá
Rất khá. Tin rằng trong năm 2017, với sự quan tâm của nhà nước và cái sự phấn đấu nỗ lực của bà con ngư dân.
Thì cái đời sống bà con ở Phổ Thạnh sẽ càng ngày càng phát triển hơn.
Tỉnh Quảng Ngãi xác định kinh tế biển là ngành kinh tế mũi nhọn, trong đó đánh bắt hải sản.
Vươn khơi bám biển là chiến lược quan trọng góp phần nâng sản lượng hải sản đánh bắt xa bờ.
Vì vậy các vùng ven biển Quảng Ngãi tiếp tục phát triển tàu thuyền.
Công suất lớn giúp ngư dân đảm bảo hoạt động dài ngày trên biển.
Phấn đấu đưa sản lượng đánh bắt hải sản tăng 20% mỗi năm.
Cũng trong ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều sạp hàng tại chợ dân sinh mở hàng để bán lấy may.
Nhưng nhu cầu mua sắm của người dân không nhiều.
Nên giá cả các loại hàng hóa ở các chợ không biến động nhiều.
So với ngày mùng 1 Tết. Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại chợ Tân Định, quận 1, tp Hcm.
Dạo qua một số chợ như chợ Tân Định quận 1, chợ Bà Chiểu quận Bình Thạnh.
Giá cả các mặt hàng thực phẩm tươi sống đều hơi nhích lên so với ngày thường.
Cụ thể thịt heo ba rọi giao động từ 95.000 tới 100.000 đồng một kg.
Sườn 130.000 đồng một kg, thịt heo đùi giá từ 85 tới 90.000 đồng một kg.
Giá nói chung là thí dụ như bình thường thì nó.
10 ngàn thì Tết nó nhích lên 11, 12 ngàn vậy đó.
Năm nay heo nó cũng nơi nới dễ mua, ra nó cũng bình thường.
Vậy giá đùi khoảng bao nhiêu rồi giá? Giá đùi, đùi.
90 em. Xương thì bán lẻ 70, 80.
Rồi sườn thì 130, thế rồi ba dọi thì 100.
Đồ thì nó hơi mắc một chút, chứ không có nhiều.
Nó hơi mắc một chút xíu thì mua đồ.
các loại cá đồng cũng tăng nhiều
Các loại cá đồng cũng tăng.
Nhưng không nhiều như cá lóc, cá riêu hồng, cá rô.
Cá trôi giao động từ 60 tới 70 ngàn đồng một kg.
Còn lại các loại rau củ cũng tăng như bắp cải ngày thường.
Đồng đã tăng lên 25 đồng một kg.
Rau cải 20.000 đồng một kg.
Cà chua 30.000 đồng một kg.
Vào khoảng 22.000 đồng một kg.
Nhưng hầu như là chắc bữa nay bông với trái cây là nhiều.
Vì ta mua cúng thịt thà thì giờ này ai cũng còn đó.
Nên là người ta mua bông với trái cây là nhiều.
Cái cây cũng mắc, bông cũng mắc.
Mắc hơn ngày thường, rõ ràng đầu năm mà.
Tại các trung tâm thương mại, siêu thị.
Chợ dân sinh phần đông đều chưa hoạt động.
Riêng tại hệ thống siêu thị Co.opmart.
Đã mở hàng trở lại vào mùng 2 Tết.
Để phục vụ người dân từ 8 giờ đến 12 giờ.
Cho đến hết ngày mùng 5 Tết.
Khá đông người tiêu dùng đã chọn siêu thị.
Để mua nhu yếu phẩm.
Trong đó chủ yếu vẫn là thịt cá.
Rau củ và trái cây.
Trong không khí vui tươi, phấn khởi.
Của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Ra sức thi đua mừng Đảng, mừng xuân mới.
Sáng nay ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Tức ngày mùng 3 Tết.
Chính quyền và bà con nhân dân.
Tại tỉnh Thái Nguyên.
Đã long trọng tổ chức lễ hội xuống đồng.
Xây dựng nông thôn mới và đô thị.
Văn minh Xuân Đinh Dậu năm 2000.
Lễ hội xuống đồng là hoạt động.
Được tổ chức thường niên vào mỗi dịp xuân về.
Là một nét đẹp truyền thống được tổ chức.
Tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Để cầu cho mưa thuận gió hòa.
Mùa màng tươi tốt cũng là để khởi đầu.
Cho một năm sản xuất nông nghiệp.
Với nhiều niềm tin thắng lợi.
Hoạt động này đã thu hút đông đảo người dân.
Cũng như nhiều du khách tham gia.
Điều này đã góp phần rất lớn trong việc cổ vũ.
Động viên bà con nông dân thêm phấn khởi.
Thi đua lao động sản xuất.
Tích cực tham gia xây dựng nông thôn mới.
Có mặt tại lễ hội, các đồng chí lãnh đạo.
Tỉnh Thái Nguyên, thị xã Phổ Yên.
Đã xuống trực tiếp tham gia vào các khâu.
Sản xuất đầu năm, động viên bà con.
Nhân dân bắt tay vào sản xuất.
Thực hiện thắng lợi kế hoạch sản xuất.
Phát triển kinh tế của thị xã.
cũng như của tỉnh trong năm hai nghìn mười chín
Cũng trong khuôn khổ lễ hội xuống đồng.
Ở Thái Nguyên, nhiều cuộc thi như thi cày.
Thi bừa, thi cấy theo cả phương thức.
Truyền thống và hiện đại đã diễn ra.
Sôi nổi giữa các xã thông qua.
Những hoạt động này nhằm động viên.
Cổ vũ bà con nông dân hăng hái.
Thi đua lao động sản xuất, áp dụng.
Những tiến bộ khoa học kỹ thuật mới vào sản xuất.
Để nâng cao năng suất, giá trị.
Các loại cây trồng trên cùng một đơn vị.
Diện tích canh tác hướng tới một năm.
Mới sản xuất hiệu quả và bền vững.
Múa rối nước là một sáng tạo đặc sắc.
Của người Việt cũng như nhiều tỉnh.
Đồng bằng sông Hồng. Hải Dương là.
Địa phương còn lưu giữ nhiều loại hình nghệ thuật.
Dân gian này. Hôm nay tại quảng trường.
Độc Lập, thành phố Hải Dương đã.
Diễn ra chương trình múa rối nước chào xuân mới.
Các phường múa rối nước Hải Dương đã.
Phát huy tốt truyền thống của mình, góp phần không nhỏ.
Vào việc bảo tồn, phát huy, quảng bá di sản.
Văn hóa nói chung và nghệ thuật múa rối.
Dân gian đặc sắc nói riêng. Nhân dịp xuân.
Mới để phục vụ người dân vui Tết đón xuân, phường Rối.
Nước thôn Bồ Dương, xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang đã tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật múa rối nước.
Cổ truyền tại thành phố Hải Dương. Tham gia.
Chương trình có 14 nghệ sĩ biểu diễn.
Hai tiết mục múa rối nước đặc sắc như.
Múa rồng, tễu giáo đầu, cắm.
Cờ hội, tiên mời trầu, đấu vật.
Chọi trâu, tứ linh, cáo vịt.
Câu ếch. Chương trình được tổ chức.
Ba lần một ngày, thu hút được đông đảo.
Sự quan tâm của người dân.
Trong phần tin quốc tế, Canada cho tạm.
Đối với những người bị mắc kẹt vì.
Sắc lệnh cấm nhập cư mới của Mỹ.
Tổng thống Mỹ Nga nhất trí cải thiện.
Quan hệ và hợp tác tại Syri.
Liên quan đến lệnh cấm nhập cảnh mới của.
Tân Tổng thống Mỹ Donald Trump. Bộ.
Nhập cư Canada cho biết Mỹ vẫn cho.
Phép nhập cảnh đối với những công dân.
Và người định cư dài hạn ở Canada.
Có quốc tịch gốc từ 7 nước có tên.
Trong sắc lệnh cấm nhập cảnh.
Mà Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ban hành.
Bộ Nhập cư Canada Hun Sen cho biết.
Sẽ xem xét cấp giấy tạm trú.
Cho những người không may bị mắc kẹt.
Tại Canada do lệnh cấm đột xuất.
Của ông Trump. Canada đặt mục tiêu.
Tiếp nhận 25.000 người tị nạn.
Trong năm 2017, đảng đối lập Dân chủ.
Mới NDP của nước này.
Đã kiến nghị Chủ tịch Hạ viện.
Mở phiên tranh luận khẩn cấp.
Về lệnh cấm vận của Mỹ và những tác động.
Đối với Canada ngay trong phiên họp.
Đầu tiên của Hạ viện sau kỳ nghỉ 6 tuần.
Sắc lệnh cấm công dân.
Của bảy nước Hồi giáo bao gồm.
Và Iran vào Mỹ của tân.
Tổng thống Mỹ Donald Trump bị phản đối.
Ở nhiều nơi. Iran là nước.
Phản ứng mạnh nhất với tuyên bố cấm.
Cửa công dân của Mỹ để trả đũa.
Bộ Ngoại giao Iran tuyên bố.
Tôn trọng nhân dân Mỹ nhưng để.
Bảo vệ quyền của các công dân nước mình.
Iran quyết định áp dụng nguyên tắc.
Có đi có lại. Kể từ giờ.
Những người mang quốc tịch Mỹ sẽ không được phép.
Đến Iran chừng nào quyết định của Washington.
Chưa được dỡ bỏ, Iran và Hoa Kỳ.
Không có quan hệ ngoại giao kể từ.
cách mạng hồi giáo năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Tuy nhiên hiện tại có khoảng.
Một triệu người Iran định cư tại Hoa Kỳ.
Và rất nhiều người Iran tới Mỹ.
Điện Kremlin cho biết.
Trong cuộc điện đàm kéo dài 1 giờ đồng hồ.
Giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Hai bên đã nhất trí xây dựng lại quan hệ.
Song phương cũng như hợp tác tại Syri.
Tuyên bố của Điện Kremli cho hay.
Tổng thống Putin đã khẳng định ủng hộ thiết.
Sự phối hợp thực chất giữa Nga và Mỹ.
Nhằm tiêu diệt tổ chức khủng bố.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và các nhóm khủng bố khác tại Syri.
Ngoài ra, Tổng thống Trump và người đồng cấp Putin.
Cũng đã nhất trí thiết lập hợp tác.
Kiểu đối tác đối với những vấn đề toàn cầu.
Như Ukraine, chương trình hạt nhân của Iran.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Và cuộc xung đột Israel Ả Rập.
Trong khi đó, Nhà Trắng ra tuyên bố ngắn.
Cho biết cuộc điện đàm này là khởi đầu.
Quan trọng cho việc cải thiện.
Quan hệ đang cần hàn gắn giữa Mỹ và Nga.
Theo thông báo của Bộ Quốc phòng nước Nga.
Hơn 12.000 thường dân đã trở về nhà của họ.
Ở phía đông Aleppo.
Với sự hỗ trợ của Trung tâm Nga về hòa giải.
Trong vài ngày qua đã cung cấp hơn 50 tấn lương thực.
Thuốc men và các nhu yếu phẩm khác.
Cho các khu định cư thuộc tỉnh Aleppo.
Hơn 60.000 người Syri đã được nhận.
Trợ giúp nhân đạo.
Thành phố Aleppo ở miền Bắc Syri.
Hồi tháng 12 năm ngoái.
Đã được giải phóng hoàn toàn.
Khỏi các nhóm đối lập vũ trang.
Và hiện thời nằm dưới sự kiểm soát.
Của lực lượng chính phủ Syri.
Cơ quan Môi trường châu Âu mới đây cho biết.
Hiện tượng thời tiết cực đoan.
Ngày càng gây tổn thất nặng nề cho châu lục này.
Theo ước tính, lục địa già đã thiệt hại.
Khoảng gần 400 tỷ euro.
Trong vòng 4 năm vừa qua.
Trong bản báo cáo được công bố 4.
Năm một lần, cơ quan môi trường châu Âu.
Ghi nhận những tác động rõ ràng nhất.
Cần kể đến các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lũ lụt và nắng nóng bất thường.
Những hiện tượng này đã gây ra thiệt hại.
Tới 393 tỷ euro.
Tính trên toàn bộ 33 nước châu Âu.
Ba nước bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Bởi tình trạng thiên tai là Đức.
Với 79 tỷ euro.
Italia với 60 tỷ euro.
Và Pháp với 53 tỷ euro.
Việc giá trị thiệt hại do thiên tai gây ra.
Ngày càng tăng cao được cho là.
Liên quan đến vấn đề tăng dân số.
Cùng với sự phát triển.
Tại các khu vực.
Có nguy cơ chịu tác động cao.
Đồng thời theo thời gian.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Xảy ra ngày càng nhiều hơn.
Tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Một trong những hoạt động hấp dẫn.
Đông đảo khách tham quan.
Trong những ngày đầu năm mới âm lịch.
Đó là lễ hội đền thần.
Nhiều chương trình đặc biệt diễn ra.
Trong lễ hội như hiến tế thổ địa.
Các màn biểu diễn đặc sắc.
Ẩm thực và thủ công truyền thống.
Ngoài ra du khách còn được trải nghiệm.
Cuộc sống của thời kỳ xa xưa.
Như trong tiểu thuyết.
Lễ hội đền thần bắt nguồn từ thời nhà Liêu.
Thường diễn ra quanh một ngôi đền.
Nên chữ đền từ đó đã gắn với lễ hội này.
Ước tính có đến 200.000 du khách tham quan.
Trong ngày hôm qua, 29 tháng 1.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.